Thể. Hormone này có rất nhiều tác dụng tích cực đối với sức khỏe như góp phần giúp giảm stress, ổn định huyết áp, làm cho tinh thần thoải mái hơn.
Tuy nhiên, bên cạnh đó, việc nuôi thú cưng cũng có thể tiềm ẩn nhiều nguy cơ về sức khỏe con người.
Chị Nguyễn Phương Anh tại Hoàng Mai, Hà Nội có sở thích nuôi chó khoảng 2 năm nay.
Nửa năm gần đây, chị Phương Anh mới nhận nuôi một con chó thuộc giống chó phốc có nguồn gốc ở Đức.
Mặc dù có hình dáng khá nhỏ bé, nhưng đây là giống chó có tập tính ương ngạnh, bướng bỉnh, luôn tự vệ, lại rất hiếu động và thích được chú ý.
Bởi vậy, rất nhiều lần chú chó này cắn và cào chủ, khiến chị Phương Anh có không ít những vết thương trên hai bàn tay.
Tuy nhiên, chị cho biết do chú chó của chị đã được tiêm phòng đầy đủ nên chị không lo lắng về những bệnh lây nhiễm khi bị cắn.
Mà vấn đề duy nhất chị cảm thấy quan ngại là hàm răng của chú chó này ngày càng sắc nhọn.
Nếu mà bạn nhìn kỹ ở đây thì mình có rất là nhiều những cái vết xước và vết cào ở tay ấy. Tuy nhiên thì với những cái vết cắn hay là cào thì những cái bạn thú cưng này thì đã được tiêm phòng đầy đủ rồi.
Thế nên là để mà gây bệnh cho con người thì mình nghĩ là cái khả năng này rất là thấp.
Tuy nhiên thì khi mà bạn ấy lớn lên thì kiểu răng rất là sắc.
Và mình cũng hơi quan ngại vấn đề đấy một chút.
Việc nuôi chó mèo rồi bị cắn và cào, gây ra những vết xước nhỏ, có thể được coi là chuyện bình thường đối với một người trưởng thành.
Tuy nhiên, đối với trẻ em, những vết cào cũng có thể gây ảnh hưởng rất lớn về sức khỏe.
Bé Cún, con của chị Hà Anh, rất thích được chơi cùng mèo.
Tuy nhiên vì còn quá nhỏ, không biết cách chơi đùa với động vật, bé Cún đã không ít lần bị mèo cào, cắn.
Được biết sau khi bị cào, con.
Chị Hà Anh đã nhiễm một loại vi khuẩn từ mèo có tên là khuẩn Bartonella henselae.
Khiến vết xước trở nên sưng và tấy đỏ.
Sau khi đi khám bác sĩ và nhận được lời khuyên.
Chị Hà Anh đã quyết định không nuôi mèo nữa để bảo vệ sức khỏe của con.
Bạn ấy cũng rất là hiếu động, cho nên là khi mà chơi với mèo thì cứ vờn xong rồi đuổi nhau với mèo ấy.
Thì là mèo bản tính tự vệ thì là nó sẽ quay lại nó cào.
Không biết lúc nào đùa, không biết lúc nào là nó muốn tự vệ cả.
Những cái vết mèo cào thì ban đầu nó sẽ chảy máu, sau đấy thì nó sẽ sưng tấy lên.
Bác sĩ cũng khuyên và chị cũng nghĩ rằng là cũng không phù hợp với việc nuôi chó mèo trong nhà nữa.
Không chỉ là cào và cắn, việc nuôi thú cưng còn xảy ra không ít các vấn đề khác.
Trong đó phải kể đến là việc lây nhiễm nấm và khuẩn.
Bạn Hường ở Đống Đa, Hà Nội, do thường xuyên gần gũi và ôm hôn mèo.
Nên đã xuất hiện nhiều nốt mẩn đỏ và ngứa ở khắp cơ thể chỉ sau 3 tháng bắt đầu nuôi mèo.
Sau khi đi khám và xét nghiệm.
Hường được bác sĩ thông báo đã lây một loại nấm từ mèo.
Đáng chú ý, Hường cho biết bản thân rất bất ngờ khi biết bị lây nấm từ mèo.
Bởi Hường thường xuyên quan tâm đến việc tắm cũng như vệ sinh đầy đủ bằng sữa tắm chuyên dụng.
Đặc biệt, lông và da của chú mèo Hường nuôi cũng không có bất kỳ biểu hiện nào của nấm.
Bởi vậy, Hường quyết định sẽ không nuôi thêm một loại thú cưng nào nữa.
Khá là bất ngờ tại vì bé mèo này thì tớ hay cho đi tắm này, thường xuyên đi tắm này, dùng sữa tắm tập chuyên dùng cho mèo này. Lại đi khám thì mọi người cũng bảo là em ấy không bị có vấn đề gì về lông ấy. Và tớ cũng cứ yên tâm nuôi thôi. Vì sau khi mà bị như vậy thì tớ đã tạm cho em.
Đi sang một chỗ khác để tớ chữa, xong chắc là phải khoảng một thời gian lâu nữa hoặc là có thể là sẽ không nuôi.
Cũng như con người, thú vật cũng mang những mầm bệnh trên mình.
Và có thể lây truyền mầm bệnh đó cho những người sống chung.
Đặc biệt là đối với trẻ em và người già, những người có sức đề kháng yếu.
Cụ thể, con người có thể bị nhiễm các loại vi khuẩn như Campylobacter.
Ấu trùng giun nằm trong ruột của động vật khi chúng thải ra.
hoặc các loại nấm biểu bì khi vuốt lông và ôm hôn chúng.
Ngoài ra khi bị cào và cắn, người có thể bị nhiễm vi khuẩn.
Bartonella henselae gây ra triệu chứng sưng và đau hạch.
Sốt, nhức đầu, mệt mỏi nặng.
Thì còn có thể mắc bệnh dại, ngay cả khi những con vật này đã được tiêm phòng.
Khi chúng ta tiếp xúc với nhiều cái động vật.
Thì những cái bệnh của động vật có thể tiếp xúc nhiều.
Tiếp xúc thường xuyên.
Và tiếp xúc rất là gần gũi đấy.
Thì nguy cơ một số loại bệnh của động vật.
Nó sẽ của vật nuôi có thể lây sang người.
Tất cả các loại thú ấy, nó lạ với chúng ta.
Khi nó cắn có thể truyền các mầm bệnh của các loại động vật này sang chúng ta.
Thậm chí là ở người lớn.
Cũng bị cắn, bị cào.
Chưa nói đến trẻ em, trẻ em nó nghịch dại hơn.
Thành ra cái nguy cơ đó là có.
Bên cạnh các loại bệnh thường gặp.
Thời gian gần đây.
Các vụ việc liên quan đến các trường hợp người đi đường.
Thậm chí người chủ cũng bị thú cưng cào, cắn, truyền bệnh nguy hiểm.
Theo thống kê chưa đầy đủ của các cơ quan chuyên ngành thú y và y tế.
Trong gần nửa đầu năm 2021.
Tại 10 tỉnh thành phố trên cả nước.
Ghi nhận 15 trường hợp người bị chết do bệnh dại.
Và hơn 140.000 người phải đi điều trị dự phòng bệnh dại do chó cắn, mèo cào.
Sáu tỉnh phát hiện 33 trường hợp chó mèo có kết quả xét nghiệm dương tính với virus dại.
Nghiêm trọng hơn.
Đã có không ít trường hợp chó mèo nuôi cắn, gây thương tích nặng, thậm chí chết người.
Điển hình vào tháng 5 năm 2021 là vụ việc xảy ra tại Long An.
Khi hai con chó pitbull cắn bị thương chủ và cắn chết một người.
Hay bé trai 3 tuổi ở Hà Giang bị chó hàng xóm cắn gây thương tích nặng vùng mặt và đầu.
Điều đáng nói, có không ít vụ việc tương tự đã xảy ra trước đó.
Trong đó có thể kể đến vụ một phụ nữ ở Đoan Hùng, Phú Thọ.
Bị chó pitbull cắn tháng 1 năm 2021, gây thương tích tại tay trái và chân phải.
Tháng 3 năm 2021, một cụ bà ở Hà Nội phải nhập viện khi bị chó Bully cắn xé gây thương tích nặng.
Bởi vậy, để bảo vệ an toàn cho bản thân cũng như sức khỏe cộng đồng, những người nuôi thú cưng cần lưu ý.
Luôn vệ sinh chỗ ở và tắm rửa thường xuyên cho thú nuôi.
Hạn chế hôn hít và ăn cùng thú nuôi.
Nên tiêm ngừa.
Đầy đủ cho vật nuôi trong nhà.
Không nhận nuôi những vật nuôi hoang dã, không rõ nguồn gốc.
Luôn đeo sọ mõm và nuôi nhốt cẩn thận, tránh để thú tấn công người.